Sáng nay, tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Trần Phú, ngày 1 tháng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa kính dâng.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo trẻ tuổi đầy tài năng của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Tổng Bí thư Trần Phú từ khi giác ngộ lý tưởng đến khi giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng chỉ gần 10 năm.
Nhưng đồng chí đã để lại di sản vô cùng quý báu với những bài học sâu sắc cho Đảng và sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu được thưởng thức chương trình nghệ thuật Hãy giữ vững chí khí chiến đấu với ba chương.
Gồm chương 1 Khí phách Hồng Lam, chương 2 Người Cộng sản Kiên Trung, chương 3 Quê hương vang mãi lời Anh.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến dâng hoa tại khu mộ Tổng Bí thư Trần Phú ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai đã đến dâng hương tại khu lưu niệm cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Đền thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn tại huyện Cẩm Xuyên và khu di tích ngã ba Đồng Lộc, Can Lộc.
Sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4 Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì tổng duyệt diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương đánh giá cao kết quả buổi tổng duyệt.
So với các đợt hợp duyệt trước đó, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành đã có rất nhiều nỗ lực.
Chủ động khắc phục khó khăn, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Thời gian từ nay đến lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ không còn dài.
Trong đó bao gồm cả các ngày nghỉ lễ, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Cần đi vào tinh chỉnh hàng ngũ, đặc biệt chú ý các động tác khi chuẩn bị diễu binh diễu hành qua lễ đài.
Trong quá trình cơ động tới tỉnh Điện Biên, lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Cần nêu cao trách nhiệm, sẵn sàng khắc phục khó khăn, chấp hành nghiêm kỷ luật.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và vũ khí trang bị, bảo đảm toàn diện công tác hậu cần.
Khi tới Điện Biên, các khối của quân đội sẽ tiến hành hợp luyện riêng tại Điện Biên.
Trước khi tham gia sơ duyệt, tổng duyệt cùng các khối của công an và quần chúng.
Tin tưởng các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần vào thành công chung của lễ kỷ niệm.
Thưa quý vị, sáng nay tỉnh Hà Giang long trọng tổ chức lễ truy điệu và an táng 9 hài cốt liệt sĩ.
Đã anh dũng chiến đấu hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Được quy tập tại điểm cao 685.
Thôn Nậm Ngặt, xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên về nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, bằng lòng thành kính, biết ơn vô hạn, các đại biểu đã dành phút mặc niệm.
Thực hiện các nghi thức tiễn đưa 9 hải cốt liệt sĩ về nơi an nghỉ trong khuôn viên nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Hiện vẫn còn gần 2.000 hài cốt liệt sĩ vẫn đang nằm lại chiến trường xưa, nơi núi rừng sâu thẳm vẫn chưa được tìm thấy.
Với trách nhiệm nghĩa vụ thiêng liêng được giao phó, cán bộ chiến sĩ đội tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang vẫn ngày đêm quyết tâm tổ chức tìm kiếm, khai quật các hải cốt liệt sĩ.
Hôm nay, Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Bệnh viện 198, Bộ Công an, Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện Giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu năm 2022.
Chương trình đã tiếp nhận được 242 đơn vị máu, tạo nguồn cung máu quý giá, góp phần cứu chữa đồng chí.
Đồng đội trong lực lượng công an, những bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Chương trình được Bộ Công an phát động hàng năm nhằm lan tỏa nghĩa cử cao đẹp, tinh thần trao yêu thương.
Với những cán bộ chiến sĩ, bệnh nhân đang cần truyền máu với thông điệp.
Một giọt máu trao đi, một cuộc đời ở lại.
Qua đó nhằm không ngừng nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Khẳng định tinh thần trách nhiệm, tình cảm của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đối với đất nước, với cộng đồng xã hội, góp sức chung tay vì sức khỏe nhân dân.
Hàng năm cứ vào tháng 3 âm lịch, người dân Hà Tĩnh và các địa phương lân cận.
Lại hướng về khu di tích lịch sử văn hóa Đại Hùng ở thị xã Hồng Lĩnh.
Để tham dự lễ giỗ quốc tổ Hùng Vương.
Đây là vùng đất mà thủy tổ Kinh Dương Vương đã dựng đô trước khi rời ra tỉnh Phú Thọ.
Trong khuôn khổ chương trình lễ giỗ tổ Hùng Vương tại thị xã Hồng Lĩnh.
Đã diễn ra hội thi gói bánh chưng dâng quốc tổ.
Mỗi đội tham gia hội thi có 14 thành viên sẽ thực hiện gói và nấu 220 chiếc bánh chưng.
Những chiếc bánh ngon nhất, đẹp nhất dâng lên Đức Thủy Tổ Kinh Dương Vương.
Và các vua Hùng nhằm bày tỏ lòng thành kính của người dân.
Tổ chức hội thi gói bánh chưng thì chị em từ tất cả các phường xã rất là quan tâm.
Đặt cái tâm của mình dâng lên quốc tổ những cái chiếc bánh gói rất là đẹp và chất lượng tốt nhất.
Để thể hiện cái phần tâm của mình dâng lên trước cái ngày giỗ Quốc Tổ Hùng Vương.
Theo truyền thuyết lịch sử và các tài liệu thư tịch cổ, vào năm 2879 trước công nguyên.
Kinh Dương Vương lên ngôi lập nên nhà nước Xích Quỷ, nhà nước sơ khai độc lập có chủ quyền đầu tiên của dân tộc ta.
Trên đường tìm đất định đô.
Kinh Dương Vương đã hướng vào danh thắng núi Hồng Lĩnh và cho xây dựng kinh thành tại đây.
Những ngày này, tại khu di tích lịch sử văn hóa Đại Hùng đã diễn ra nhiều hoạt động tưởng nhớ.
Tri ân công lao các vị vua Hùng.
Đây là một niềm tự hào của không nhân dân Hà Tĩnh.
Mà cả nhân dân cả toàn bộ cái vùng đất Hoan Châu cũ hay là vùng Thanh Nghệ nói chung, Thanh Nghệ Tĩnh nói chung.
Vì dịp này thì không những để cho chúng tôi được ôn lại truyền thống dân tộc của mình.
Đồng thời là nâng thêm lòng tự hào dân tộc và cũng như để giáo dục cho con cháu truyền thống yêu nước.
Truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Giỗ Tổ Hùng Vương là thời khắc để mỗi người mang trong mình dòng máu lạc hồng cùng hướng về Tổ quốc linh thiêng.
Đồng thời bày tỏ sự biết ơn sâu sắc các vua Hùng đã có công dựng nước.
Và các bậc tiền nhân kiên cường chống giặc ngoại xâm giữ nước.